hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Vào cùng ngày hôm nay 25 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long đã khởi tố bị can, bắt tạm giam ông Đoàn Văn Hùng, giám đốc bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Long, Đinh Thị Thanh Chi, quyền trưởng khoa dược và Phan Thị Ngọc Thấm, kỹ thuật viên trưởng Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Long để điều tra về hành vi vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Đối tượng Nguyễn Văn Long sinh năm 1984, trú tại xã Thanh Định, huyện Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên khởi tố bắt tạm giam về hành vi giết người. Và nạn nhân trong vụ án này chính là bố đẻ của Long.
Trước đó vào khoảng 16 h ngày 23 tháng 5, Long đi ra bờ suối uống rượu một mình.
Vào khoảng 20 phút sau, ông Nguyễn Văn Loan là bố đẻ của Long tới dùng dây thừng buộc vào người Long để kéo về nhà.
Khi về đến nhà, Long đã tự cởi dây thừng, lấy gậy gỗ đập liên tiếp nhiều nhát vào đầu của ông Loan.
Sau đó lấy một khối bê tông tiếp tục thả vào đầu ông Loan khiến ông tử vong.
Một người hàng xóm thấy vụ việc kêu lên thì bị Long cầm gậy đuổi đánh nhưng may đã chạy kịp.
Sau đó Long chạy ra ngoài đường và dùng gậy gỗ đánh nhiều nhát vào một người phụ nữ đi xe máy ngang qua.
Ngay sau khi sự việc trên, Long đã bị lực lượng công an xã và quần chúng nhân dân khống chế.
Và theo kết quả xác minh ban đầu, đối tượng Long có dấu hiệu mắc bệnh tâm thần.
Với hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng Nguyễn Thu Giang sinh năm 1979, trú tại thành phố Bắc Kạn vừa bị lực lượng thuộc phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, công an tỉnh Bắc Kạn bắt quả tang.
Tăng vật lực lượng công an thu giữ là 4 gói heroin.
Mở rộng điều tra, khám xét nơi ở của đối tượng đã phát hiện và thu giữ 4 gói heroin được cất giấu trong két sắt điện tử.
Tổng số ma túy có khối lượng gần 70 gram.
Lực lượng công an đã tạm giữ một điện thoại di động, một xe máy điện và 3 triệu đồng.
Vào năm 2002.
Giang đã phạm tội mua bán trái phép chất ma túy, bị Tòa án Nhân dân thị xã Bắc Cạn, tỉnh Bắc Cạn tuyên phạt 30 tháng tù giam.
Thu thập, tàng trữ, mua bán công khai hóa trái phép thông tin về tài khoản ngân hàng.
Đối tượng Lê Thị Hường, trú tại thị trấn Thiệu Hóa, huyện Triệu Hóa tỉnh vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thanh Hóa khởi tố.
Tại cơ quan công an, Hường bước đầu khai nhận nhằm thu lợi bất chính vào khoảng đầu tháng 5 năm hai nghìn.
Hường về quê của bạn trai ở Đông Thanh, huyện Đông Sơn, tỉnh Thanh Hóa, dụ dỗ lôi kéo 12 người khác sử dụng thông tin cá nhân.
Để mở 54 tài khoản ngân hàng và trả phí thuê cho mỗi tài khoản là 600.000 đồng một tháng, rồi cho Dũng thuê lại để hưởng tiền tranh lệch.
Đa số các tài khoản này là của người dân không biết việc mình mở tài khoản để cho thuê, cho mượn là vi phạm pháp luật.
Còn tại tỉnh Bình Định ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh mở phiên tòa sơ thẩm.
Xét xử vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản, tuyên phạt bị cáo Châu Thị Mỹ Hiệp bản án tù chung thân.
Theo cáo trạng, trong khoảng thời gian từ tháng 4 năm 2017 đến tháng 10 năm 2018, Hiệp đã nói dối là làm dịch vụ cho vay đáo hạn ngân hàng.
Và hoạt động đầu tư mua bán đất đai để huy động tiền của nhiều cá nhân trên địa bàn thị xã Hoài Nhơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Nhưng thực chất là cho người khác vay lại để hưởng tranh lệch lãi suất.
đến cuộn khoảng cuối tháng mười năm hai nghìn mười tám
Châu Thị Mỹ Hiệp không thu hồi được số tiền 5,4 tỷ đồng đã cho người khác vay nên mất khả năng trả nợ.
Hiệp đã huy động tiền và chiếm đoạt của 5 cá nhân với tổng số tiền hơn 72 tỷ đồng.